Biệt danh Iron Man, người sắt của Hàn Quốc, Jun Sung Bin đã trở thành người đầu tiên không thuộc châu Âu và Bắc Mỹ đoạt huy chương vàng Olympic mùa đông.
Ở nội dung trượt ván, lòng máng nằm.
Vận động viên 23 tuổi này đã thi đấu với thành tích rất ổn định trước khi xác lập kỷ lục mới.
Ở vòng đua thứ tư và cũng là vòng đua quyết định với thành tích 50,02 giây.
Với thành tích tổng cộng 3 phút 20 giây 55 sau 4 vòng đấu, Jun đã hơn người về nhì đến 1,63 giây.
Để đoạt tấm huy chương vàng.
Với màn trình diễn xuất sắc, Jun trở thành vận động viên thứ hai mang huy chương vàng.
Về cho đội chủ nhà Olympic mùa đông năm nay khi đạt thành tích tốt hơn 1,63 giây so với Chegubov.
Trong khi Dom Parsons của Anh đoạt huy chương đồng sau khi vận động viên 5 lần vô địch thế giới.
Martin Dukas mắc lỗi trong vòng đua cuối cùng.
Trong lượt thi này, tấm huy chương đồng của Parsons cũng là tấm huy chương trượt ván, lòng máng.
Nằm sấp nam đầu tiên của Anh kể từ năm 1997.
Ở một số môn thi đấu đáng chú ý khác, tại môn trượt tuyết ván của nữ, tấm huy chương vàng đã thuộc.
Về vận động viên người Italia Moioli khi cô là người về đích đầu tiên. Julia Pereira, vận động viên.
Tuổi người Pháp giành tấm huy chương đồng. Như vậy, sau ngày thi đấu thứ 8, vị trí dẫn đầu trên bảng.
Tổng sắp huy chương tạm thuộc về đoàn thể thao của Đức với 9 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và.
Huy chương đồng, đứng ngay sau là đoàn thể thao Na Uy với.
Tổng số 19 huy chương các loại, trong đó có 6 vàng, vị trí thứ ba thuộc về Hà Lan.
Vẫn là một thông tin bên lề của Olympic Pyeongchang 2018, Ủy ban Olympic Quốc tế IOC vừa phải muối mặt.
Quyết định trục xuất một thành viên của tổ chức do liên quan đến một vụ ẩu đả với nhân viên an ninh.
Tại Pyeongchang, Hàn Quốc. Theo Reuters, người bị trục xuất là quan chức thể thao Anh Adam Pengilly.
Người đang giữ chức Phó Chủ tịch Liên đoàn trượt băng và trượt ván lòng máng thế giới.
IOC cho biết tổ chức đã phải yêu cầu ông Adam lập tức rời Pyeongchang sau khi dính líu đến vụ tấn công.
Khiến một nhân viên an ninh bị thương hôm 15 tháng 2. Tuyên bố của IOC không đưa chi tiết vụ việc.
Nhưng theo một số nguồn tin, đã có một vụ ẩu đả giữa ông Adam và một nhân viên an ninh xảy ra.
Tại một khách sạn ở Pyeongchang, nơi các thành viên của IOC lưu trú trong suốt thời gian diễn ra sự kiện.
Theo cáo buộc, quan chức 40 tuổi người Anh được cho là đánh nhân viên an ninh ngã xuống sàn nhà và.
Hét lớn vào mặt của người này. Trong khi đó, ông Adam một mực bác bỏ việc mình ẩu đả với nhân viên.
Theo như thông tin trên truyền thông Hàn Quốc, ông Adam vốn là vận động viên từng đoạt huy chương.
Bạc, trượt ván tuyết thế giới trước khi gia nhập IOC với tư cách là một thành viên vào năm 2000.
Ông là thành viên IOC duy nhất bỏ phiếu chống lại quyết định của tổ chức này về việc không ban hành án.
Cấm toàn diện đối với Nga tham dự Olympic mùa hè 2016 về cáo buộc bảo trợ doping có hệ thống. Đây là lần
Thứ hai liên tiếp, IOC phải gánh chịu rắc rối với những hành vi sai trái của các quan chức tại một.
Kỳ Olympic. Ở Olympic mùa hè 2016, Chủ tịch Ủy ban Olympic châu Âu, ông Patrick Higley bị bắt.
Và bị cáo buộc liên quan đến bê bối bán vé bất hợp pháp trước khi bị cách chức.
Một năm và vượt qua hơn 17.000 km đạp xe, đôi vợ chồng Guido Huwiler và Rita Ruttimann đã có mặt ở.
Pyeongchang, Hàn Quốc để cổ vũ cho cậu con trai Misha Gasser thi đấu tại Olympic mùa đông 2018.
Được biết, cha và mẹ của vận động viên trượt tuyết người Thụy Sĩ đã khởi hành từ nhà của họ ở.
Olten nằm cách 70 km về phía tây của Zurich, Thụy Sĩ, hồi tháng 2 năm ngoái để đi xe đạp qua 20 quốc gia trước khi đến Pyeongchang vào ngày 13 tháng 2 vừa qua.
Ông Hugh Wheeler và vợ là bà Rita Rottiman cho biết việc phải đạp xe mỗi ngày không hề dễ dàng một chút nào.
Trong đó, thách thức khó khăn nhất trong hành trình của họ là đạp xe trên cao tốc Pamir Highway xuyên.
Qua nhiều nước Trung Á với những đoạn có độ cao trên 4.000 mét so với mực nước biển.
Tại Hàn Quốc, vợ chồng ông Hugh Wheeler vẫn cắm trại ngoài trời trong cái lạnh dưới 0 độ C gần công viên Phoenix ở Pyeongchang.
Nơi diễn ra nội dung trượt tuyết tự do mà cậu con trai Gasser tham gia tranh tài.
Ông Hugh Wheeler cho biết con trai của ông đã mơ ước được thi đấu tại Olympic từ khi mới chỉ lên 4 và 5 tuổi.
Sau khi cổ vũ và chúc mừng cho Gasser.
Đôi vợ chồng này sẽ tiếp tục đạp xe xuyên Hàn Quốc trước khi bay sang Nhật Bản.
Tại đây, họ dự định quay về Thụy Sĩ để xin visa vào Trung Quốc.
Nga và Mông Cổ trước khi tiếp tục chuyến phiêu lưu của họ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Mậu Tuất.